Sáng nay, Phòng Cảnh sát truy nã truy tìm Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an đã bắt giữ thành công đối tượng truy nã người nước ngoài đang cư trú tại Việt Nam.
Đi cùng ban chuyên án, phóng viên INTV đã ghi lại toàn bộ quá trình bắt giữ đối tượng.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phóng sự sau.
Sáu giờ sáng.
Tại Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an, một buổi họp ban chuyên án để triển khai kế hoạch bắt đối tượng. Thực hiện kế.
Hoạch phá án đã được trưởng ban chuyên án phê duyệt. Đề nghị các đồng chí kiểm tra vũ.

Phải thực hiện đúng điều lệnh Công an Nhân dân và.
Bảo an toàn cho người dân và đối tượng.
xin mời đồng chí xuất kích
sau khi nhận thông tin về đối tượng
Sau khi nhận thông tin về đối tượng.
Thì bản thân tôi đã tiến hành xác minh.
Tại rất nhiều nơi, nhiều tỉnh thành tại Việt Nam.
Để tôi dựng lên các mối quan hệ của đối tượng.
Cũng như cách thức đối tượng di chuyển lẩn trốn tại Việt Nam.
Sau nhiều ngày đêm chúng tôi xác minh và cùng phối hợp với các đơn vị liên quan.
Thì bản thân tôi sau khi xác định được thông tin đối tượng lẩn trốn ở tòa nhà.
Thì tôi là bí mật cùng với các đơn vị nghiệp vụ liên quan.
Đã tiến hành rà soát và kiểm tra bí mật.
Thì đã phát hiện dựng được chân dung đối tượng.
Sau khi xác định chính xác là đối tượng.
Tổ công tác đã tiến hành mật phục và đón lõng đối tượng.
Tại khu vực tòa nhà Green Bay.
Và bắt giữ đối tượng đảm bảo an toàn đúng pháp luật.
Còn đây là đối tượng Kim Chin Ki.
Sinh năm 1956, quốc tịch Hàn Quốc.
Đối tượng này đã bị.
Interpol phát lệnh truy nã tháng 3 năm 2021 về hành vi lừa đảo.
Trước khi sang Việt Nam, đối tượng từng là giám đốc của một công ty bên Hàn Quốc.
Tại thời điểm này, đối tượng và đồng phạm đã âm mưu lừa đảo rất nhiều nạn nhân.
Bằng cách hứa hẹn về lợi tức đầu tư.
Nếu đầu tư một số tiền vào công ty này.
Các nhà đầu tư có thể nhận được 3% lợi nhuận hàng tháng.
Bằng cách này, đối tượng và đồng phạm đã lừa đảo 150 tỷ won.
Bằng gần 3.000 tỷ tiền Việt Nam.
Của gần 1.000 nạn nhân trong khoảng.
Thời gian từ tháng 8 năm 2000.
đến tháng sáu năm hai nghìn mười chín
Sau khi chúng tôi đã đấu tranh thành công.
Cái chuyên án truy bắt đối tượng.
Truy nã người nước ngoài.
Thì chúng tôi cũng nhận thức rằng.
Đây là trước hết.
Đây là một cái nhiệm vụ chính trị.
Được Đảng và Nhà nước giao.
Đặc biệt là của ngành công an, của Cục Cảnh sát hình sự giao.
Chúng tôi rất tự hào là.
Khi phá được chuyên án và thành công.
Thì đã góp phần vào cái.
Thành tích, cái chiến công.
Vào cái kỷ niệm 60 năm.
Ngày thành lập lực lượng cảnh sát nhân dân.
Hiện Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Đang tiến hành các thủ tục.
Để bàn giao đối tượng này cho cảnh sát Hàn Quốc.
Tại cảng hàng không quốc tế Nội Bài.
Em gái hỏi đi.